Việc đấu tranh, ngăn chặn tình trạng này đạt kết quả tốt hơn. Bên cạnh sự nỗ lực của các lực lượng chức năng, cần sự phối hợp của tất cả ban ngành, hội đoàn thể trong đẩy mạnh tuyên truyền.
Qua đó giúp người tiêu dùng nhận biết, không tiếp tay cho các hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng xâm phạm sở hữu trí tuệ, hàng chất lượng kém, không rõ nguồn gốc.
Đồng thời nâng cao tinh thần trách nhiệm tố giác hành vi vi phạm pháp luật với cơ quan chức năng.
Và mỗi người hãy là người tiêu dùng thông thái, nói không với hàng không rõ nguồn gốc để bảo vệ quyền lợi của chính mình.